Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Nhà hát lớn Hà Nội, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dự lễ trao tặng danh hiệu.
Nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú lần thứ 10. Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và các đồng chí lãnh đạo các ban ngành trung ương.
Danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú là danh hiệu vinh dự, cao quý của Đảng.
Nhà nước dành tặng cho những cá nhân có nhiều công hiến, đóng góp và gắn bó lâu dài.
Trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật, 125 nghệ sĩ nhân dân, 264 nghệ sĩ ưu tú được trao tặng.
Truy tặng danh hiệu lần này là những tài năng nghệ thuật có tác phẩm xuất sắc.
Có giá trị cao về tư tưởng và nghệ thuật, được công chúng đón nhận, yêu thích, mến mộ.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng khẳng định, tài năng văn học nghệ thuật là vốn quý của dân tộc.
Chăm lo, phát hiện, bồi dưỡng, quý trọng và phát huy các tài năng văn học nghệ thuật là trách nhiệm.
Của toàn xã hội, trước hết là của Đảng, Nhà nước và của các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Chúng ta cùng nhau tri ân các thế hệ nghệ sĩ tài năng đã cống hiến, hy sinh cho sự nghiệp cách mạng.
Của Đảng và dân tộc, cùng nhau dành những tình cảm quý trọng nhất, sâu sắc nhất, chân thành nhất.
Đến các nghệ sĩ luôn tâm huyết, tận tụy với nghề.
Tài năng nghệ thuật và tình yêu con người, tình yêu đất nước, trách nhiệm với Tổ quốc và nhân dân.
Lao động, sáng tạo bền bỉ, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có những nghệ sĩ đã không còn nữa để nghe tên mình được xướng lên tại lễ vinh danh này.
Để phát huy giá trị tốt đẹp của văn hóa con người Việt Nam, bồi đắp phẩm chất công dân.
Phẩm chất con người Việt Nam trong thời đại mới. Chủ tịch nước đề nghị.
Đội ngũ hoạt động văn hóa nghệ thuật phải không ngừng đổi mới sáng tạo, tìm tòi, thử nghiệm các phương thức.
Biểu đạt mới phù hợp với văn hóa Việt Nam, vươn tầm khu vực và thế giới, có nhiều tác phẩm hay.
Truyền tải những giá trị nhân văn tốt đẹp, đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa ngày càng cao của nhân dân.
Bên cạnh đó, các cơ quan tổ chức, bộ ngành, địa phương tiếp tục nhận thức sâu sắc về vai trò của văn.
Hóa nghệ thuật và các nghệ sĩ, tiếp tục quan tâm, động viên, khích lệ đội ngũ hoạt động văn hóa nghệ.
Thuật nước nhà, phát huy tài năng, sáng tạo nghệ thuật, say mê cống hiến, đóng góp nhiều hơn nữa.
Vào sự nghiệp phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt kỷ niệm 50 năm quan hệ ASEAN-Australia, sáng ngày
Tháng 3 theo giờ địa phương, tại thành phố Melbourne, Australia, Thủ tướng Chính phủ Phạm
Đã gặp Thủ tướng Campuchia Hun Manet. Chúc mừng Campuchia tổ chức thành công bầu cử.
Thượng viện khóa 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng kết quả của cuộc bầu cử tiếp tục khẳng định.
Vai trò và vị thế lãnh đạo của Đảng Nhân dân Campuchia tại Campuchia. Thủ tướng gửi lời chúc.
Mừng nồng nhiệt nhất tới Chủ tịch Samdech Techo Hun Sen và lãnh đạo cấp cao CPP và trân trọng.
Chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo chủ chốt của Việt Nam đến Quốc vương.
Sihamoni và Samdech Techo Hun Sen. Hai thủ tướng bày tỏ vui mừng quan hệ hợp tác hai nước.
Thời gian qua phát triển ổn định, lãnh đạo hai nước duy trì thường xuyên các chuyến thăm và tiếp xúc.
Cấp cao, các cơ chế hợp tác song phương tiếp tục phát huy hiệu quả. Hai thủ tướng nhất trí nâng cao.
Hơn nữa hiệu quả hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế, nhất là.
Kết nối giao thông, làm cơ sở và tạo động lực mới cho việc tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực khác.
Tiếp tục phối hợp triển khai hiệu quả các thỏa thuận, cơ chế hiện có về quốc phòng an ninh.
Nỗ lực giải quyết khoảng 16% chưa hoàn thành phân giới cắm mốc nhằm xây dựng đường biên giới hòa.
Bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững giữa hai nước. Thủ tướng Hun Manet nhất trí tiếp.
Tục quan tâm, tạo điều kiện cho người gốc Việt tại Campuchia ổn định cuộc sống, hòa nhập sở tại.
Làm cầu nối hữu nghị giữa hai nước, đồng thời tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam đang.
Đầu tư kinh doanh tại Campuchia, đề nghị tăng thêm tần suất các chuyến bay giữa hai nước nhằm.
Tăng cường du lịch và kết nối giao thương. Hai thủ tướng nhất trí tiếp tục hợp tác chặt chẽ giữa.
Hai nước cũng như với Lào và Thái Lan để kết nối giao thông, kết nối du lịch, khai thác tiềm năng.
Du lịch của các nước. Nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây đang đến gần, Thủ tướng Phạm.
Minh Chính chúc Thủ tướng Hun Manet, lãnh đạo cấp cao và người dân Campuchia đón Tết vui vẻ và hạnh phúc.
Thưa quý vị và các bạn.
Để du lịch thật sự cất cánh, những người làm du lịch Phú Yên và nhà quản lý đã tự đặt ra câu hỏi cho bài toán.
Là làm thế nào thu hút nhiều hơn nữa du khách đến với xứ hoa vàng trên cỏ xanh và chọn địa phương làm điểm.
Nghỉ dưỡng lý tưởng trong suốt kỳ nghỉ. Và trong 2 tháng đầu năm 2024 này, bài toán đó đã có lời giải.
Qua việc Phú Yên đón 600.000 lượt khách đến tham quan nghỉ dưỡng, tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Đây đồng thời cũng là bước đệm để Phú Yên phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn theo quy hoạch.
Tỉnh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 vừa được công bố.
Trong 2 tháng đầu năm, tổng lượt khách du lịch đến Phú Yên đã đạt con số trên 300.000 lượt, tăng hơn 35% so với cùng kỳ.
Trong đó khách quốc tế 3.600 lượt, gấp 2,1 lần. Khách lưu trú đạt 180.808 lượt, tăng gần 25%.
Tổng doanh thu từ du lịch đạt gần 550 tỷ đồng. Đây là tín hiệu vui đầu năm mới, mở màn cho kế hoạch dài hơi.
đầy triển vọng trong xúc tiến du lịch đến năm 2030. Kêu gọi các cái nhà đầu tư đến với Phú Yên để mà.
tổng doanh thu từ du lịch đạt gần năm trăm năm mươi tỷ đồng đây là tín hiệu vui đầu năm mới mở màn cho kế hoạch dài hơi
Và ưu tiên thu hút đầu tư phát triển các khu chức năng dịch vụ tổng hợp nghỉ dưỡng, vui chơi, giải trí, thể thao.
Phát huy lợi thế của từng cái điểm riêng của từng địa phương.
Và cái hướng mới này là cái để cho tạo cho khách du lịch có cái cơ hội được là chiêm ngưỡng, được thưởng thức.
Được tham quan đến tất cả những cái tài nguyên du lịch của mỗi địa phương đã có.
Và không có trùng lắp lại những cái sản phẩm với nhau.
Đây là cái điều mà chúng tôi là mong muốn trong đời phát triển du lịch.
Theo quy hoạch thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tỉnh Phú Yên sẽ đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, là động lực phát triển kinh tế xã hội.
Có hệ thống cơ sở hạ tầng và dịch vụ du lịch đồng bộ, hiện đại, giàu bản sắc văn hóa.
Đến năm 2050, Phú Yên phấn đấu thu hút đầu tư từ 3 đến 4 sân gôn.
Có chính sách hỗ trợ phát triển du lịch cộng đồng, đầu tư và thu hút đầu tư các dự án tôn tạo danh lam thắng cảnh.
Bên cạnh đó, lấy du lịch nghỉ dưỡng biển, đảo làm chủ đạo, phát triển theo hướng cao cấp, chuyên biệt.
Cùng với các loại hình du lịch MICE, văn hóa, cộng đồng, nông nghiệp và nghỉ dưỡng.
Thưa quý vị, hiến tạng cứu người là một nghĩa cử cao đẹp.
Tuy nhiên, thực tế hoạt động này vẫn còn nhiều rào cản do quan niệm xưa của người Việt Nam.
và như ngày quốc tế phụ nữ tám tháng ba sắp tới

Cùng chúng tôi gặp gỡ chân dung một người phụ nữ đặc biệt.
Chị đã mạnh mẽ vượt qua định kiến, hiến tặng chồng để mang lại cơ hội sống cho bốn người khác.
Chồng đột ngột qua đời sau một cơn đột quỵ khi đang đi làm.
Cú sốc quá lớn đến với người vợ đang điều trị ung thư.
Nhưng nén nỗi thương đau, chị Nguyễn Thị Hòa thực hiện tâm nguyện của anh là hiến tạng.
Trái tim, lá gan và hai thận của anh đã được tặng lại những bệnh nhân đang mắc bệnh hiểm nghèo.
Nhiều lần mình cũng xem được phóng sự mà mình đi viện chạy chữa.
Mình thấy rất là nhiều người cũng đang cần sự sống.
Nên là mình thấy đọc trên báo hoặc là xem trên truyền hình.
Những người mà không may mà tai nạn giao thông hay là có đột quỵ qua đời là có thể hiến tặng để cứu người.
Nên là mình đã hiến tạng của chồng lên bệnh viện tuyến trên để cứu những người mà đang cần sự sống để họ sống tiếp với gia đình nhà họ.
Thực sự ra mà nói, ở khu vực Quất Động nói chung, trong huyện là cũng là rất là.
Hiếm đối tượng nào có những cái tinh thần cao, đó là một cử chỉ rất là coi như là nhân văn.
Để thực hiện tâm nguyện của chồng, chị cũng phải vượt qua rất nhiều định kiến, đấu tranh tư tưởng với chính bản thân mình.
Vất vả, khó khăn hằn trên vai, nhưng chị đã từ chối vào danh sách hộ nghèo để được hưởng trợ cấp.
Vẫn khỏe mạnh này, mình có chân có tay, mình nhiều người còn thấy vất vả hơn mình ấy.
Nên là mình cũng không có nhận được hộ nghèo đâu.
vì đất nước mình đang một thế giới khó khăn
Muốn phát triển để giảm bớt hộ nghèo đi.
Tự dưng mình bây giờ lại xin vào hộ nghèo là tự mình không muốn phấn đấu à.
Bốn cuộc đời mới đã được viết tiếp và nghĩa cử thầm lặng của chị Hòa đã góp phần không nhỏ.
Cho sự phát triển của lĩnh vực hiến ghép mô tạng từ người hiến tặng chết não hay ngừng tim tại Việt Nam trong tương lai.